Tại Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Hải Phòng đã diễn ra hội nghị đánh giá kết quả triển khai hệ thống một cửa điện tử và dịch vụ công trực tuyến năm 2018, triển khai các dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, 4 năm hai nghìn.
Hệ thống cho phép các cơ quan nhà nước, doanh nghiệp và người dân cùng theo dõi tiến độ giải quyết thủ tục hành chính, rõ trách nhiệm của từng cá nhân, đơn vị tham gia giải quyết thủ tục hành chính.
Hiệu quả trong kiểm soát thủ tục hành chính, đánh giá mức độ hoàn thành nhiệm vụ của cán bộ công chức.
Người dân còn được đăng ký sử dụng dịch vụ bưu chính công ích để tiếp nhận hồ sơ, trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính. Năm.
Năm 2019, thành phố Hải Phòng tập trung giả soát, cập nhật đầy đủ quy trình giải quyết thủ tục hành chính trên hệ thống, đầu tư nâng cấp cơ sở vật chất, nâng cao hiệu quả vận hành khai thác hệ thống và tuyên truyền vận động các tổ chức, doanh nghiệp và người dân sử dụng dịch vụ công trực tuyến.